Trồng nhãn tại Hưng Yên càng chú trọng thực hiện nhiều giải pháp để giữ gìn thương hiệu nhãn lồng của quê hương, góp phần nâng cao uy tín với người tiêu dùng. Nhãn lồng là sản phẩm đặc trưng tiêu biểu của Hưng Yên, có tiếng từ lâu đời. Việc có chỉ dẫn địa lý tập thể cho sản